hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sạt lở đất đá, lũ quét vùng đồi núi và ngập úng vùng trũng thấp do mưa lớn kéo dài gây ra. Do mưa và tác động của không khí lạnh nên nhiệt độ ở mức thấp, phổ biến dưới 27 độ. Cùng.
Chung xu thế mưa với các tỉnh miền Trung, nếu khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, mưa cũng có xu hướng gia tăng trong đêm nay và ngày mai.
Tuy nhiên tại Tây Nguyên sẽ xuất hiện nhiều điểm có lượng mưa khá hơn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Dự báo nhiệt độ ở các khu vực này có xu hướng giảm nhẹ với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên.
Phổ biến từ 25 đến 28 độ, còn Nam Bộ từ 29 đến 32 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển, khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Còn khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Gió đông bắc cũng chi phối đi cùng là mưa rào và rông mạnh nên chưa thuận lợi cho các hoạt động hàng hải.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức dưới 30 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, tại đây đêm nhiều mây, có mưa vài nơi.
Gió đông bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5, ngày không mưa, trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 15 đến 20 độ.